Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Dự báo trong ngày hôm nay không khí lạnh tiếp tục dồn thêm, nằm sâu trong khối không khí lạnh nên miền Bắc nhìn chung khá ít mưa.
Tuy nhiên trời nhiều mây hơn và nhiệt độ ban ngày sẽ giảm hơn.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi phổ biến từ 21 đến 23 độ.
Khu vực Trung Du và Đồng Bằng nhiệt độ nhỉnh hơn, nhưng hầu hết cũng giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trái ngược với xu thế ít mưa ở Bắc Bộ, quá trình tăng cường của không khí lạnh kết hợp với rãnh thấp xích đạo.
Vào hoạt động của nhiễu động trong đời gió đông ở các mực trên cao.
Vì thế hôm nay thậm chí là kéo dài cho đến tận những ngày đầu của tháng mười hai.
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ sẽ liên tục có mưa vừa mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa có thể lên tới 200 linh 400 mm một đợt, có nơi trên 450 mm.
Mưa xuống không chỉ khiến cho nền nhiệt trong hôm nay cũng như những ngày tới ở Trung Bộ giảm.
Ở các tỉnh phía Bắc Trung Bộ, nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Còn ở phía nam nhiệt độ là từ 27 đến 29 độ.
Dự báo mưa còn gây một đợt lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Dự báo đỉnh lũ trên các sông chính ở Quảng Bình, Quảng Trị khả năng ở mức báo động 1 trên báo động 1.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên ở mức báo động 2 đến báo động 3 và các sông nhỏ có khả năng lên trên báo động 3.
Dự báo nhiễu động gió đông và không khí lạnh cũng gây mưa cho cả Tây Nguyên.
Từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 11, ở đây sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 linh một trăm năm mươi mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Tuy nhiên hôm nay Tây Nguyên vẫn duy trì thời tiết ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban ngày giao động từ 26 cho đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, trong ngày hôm nay chịu ảnh hưởng của chính của rãnh thấp xích đạo.
Nên ban ngày trời nắng gián đoạn, chiều và tối có mưa giải rác.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay chưa thay đổi nhiều và chỉ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, trong ngày hôm nay khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 7, giới cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trong khi đó ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Do ảnh hưởng của dạnh ấp thấp có trục khoảng 4 bảy độ vị bắc.
Nên ngày và đêm nay sẽ có mưa rào và rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.